Ngày 5 tháng 9, trong khuôn khổ Diễn đàn Kinh tế Phương Đông lần thứ 5 tại thành phố Vladivostok, Liên bang Nga.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã có cuộc gặp Phó Thủ tướng Maxim Akimov.
Đồng Chủ tịch Phân ban Nga trong Ủy ban Liên Chính phủ về Hợp tác Kinh tế, Thương mại và Khoa học Kỹ thuật Việt Nga.
Hai phó thủ tướng đã trao đổi ý kiến về việc thực hiện các thỏa thuận đạt được trong khuôn khổ các chuyến thăm của lãnh đạo cấp nước.
Cũng như các chương trình, dự án hợp tác quan trọng song phương.
Nhất trí cần thúc đẩy tháo gỡ những khó khăn nảy sinh, thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực truyền thông.
Đồng thời mở rộng hợp tác trong các lĩnh vực mới và tiềm năng như xây dựng nền kinh tế số và chính phủ điện tử.
Phát triển cơ sở hạ tầng, mở rộng hợp tác hàng không, nhằm tạo những bước chuyển về chất trong quan hệ song phương.
Hai bên nhất trí sẽ tiến hành khóa họp lần thứ 22 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nga vào đầu tháng 10 năm 2019.
Kết thúc cuộc họp, hai phó thủ tướng đã chứng kiến lễ ký kết bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Xây dựng Việt Nam và Bộ Xây dựng Liên bang Nga.
Bản ghi nhớ hợp tác nhằm sớm mở đường bay thẳng Cam Ranh, Vladivostok.